Hội sách nửa giá đã được tổ chức thành công tại nhiều tỉnh thành phố như là Hà Nội, Hải Phòng, Nam Định, Thành phố Hồ Chí Minh, Biên Hòa.
Đã thu hút từ 10.000 đến 15.000 độc giả tham gia.
Và tiếp nối thành công đó thì sáng ngày hôm nay, ngày 10 tháng 9, công ty cổ phần sách Alpha đã tổ chức hội sách nửa giá tại thành phố Đà Nẵng.
Nhằm lan rộng văn hóa đọc và giúp độc giả tiếp cận những đầu sách có chất lượng.
Tại hội sách, Alpha Books đem đến hơn 100.000 đầu sách với chiết khấu lên đến 80%, tức là mức cao nhất từ trước đến nay.
Hội sách không chỉ đáp ứng sách giá rẻ cho mọi độc giả mà còn mang đến cơ hội cho bạn đọc mua sách giảm giá đến 30%.
Của các nhà xuất bản uy tín như nhà xuất bản Trẻ, nhà xuất bản Kim Đồng.
Ngoài ra bạn đọc còn có cơ hội nhận được những phần quà hấp dẫn.
Trong thời gian tới, Alpha Books sẽ nhân rộng chương trình hội sách nửa giá đến nhiều tỉnh.
Thành phố khác trong cả nước, qua đó mong muốn góp phần phát triển tri thức của cộng đồng.
Cũng như nâng cao trách nhiệm của các cấp ngành, đoàn thể đối với việc sáng tác, quảng bá, lưu giữ sách ở Việt Nam.